Sau đó là phải tiếp tục dạy trực tuyến, bởi vì một giáo viên không chỉ dạy khối 12 mà còn dạy cả khối 10, khối 11.
Tuy nhiên thì nhà trường cũng đã lĩnh hội cái tinh thần đó rất là nhanh và ngay lập tức là chúng tôi đã triển khai.
Để làm sao mà tất cả các thầy cô đảm bảo đủ số phòng cũng như là cái đường truyền cũng như là mạng.
Để làm sao các thầy cô sau khi kết thúc cái tiết học trực tiếp thì có thể chuyển sang dạy học trực tuyến được.
Hà Nội quyết định điều chỉnh việc tổ chức dạy học trực tiếp.
Học sinh khối lớp 12 của các trường trung học phổ thông, các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Sẽ đi học trực tiếp theo phương án 50% số lớp 12 của trường học trực tiếp ngày thứ hai, thứ tư, thứ sáu, các ngày còn lại học trực tuyến.
Số lớp 12 học trực tiếp thứ ba, thứ năm, thứ bảy, các ngày còn lại học trực tuyến.
Ban đầu thì chúng tôi có dự kiến là cho 100% các em học sinh của khối trung học phổ thông trở lại trường.
Nhưng mà tuy nhiên do diễn biến dịch bệnh vẫn còn khá là phức tạp.
Nên chính vì vậy thì lãnh đạo thành phố quyết định là chỉ cho các em học sinh khối 12 trở lại trường.
Qua đi kiểm tra một số các nhà trường thì chúng tôi đánh giá rất là cao công tác chuẩn bị của các nhà trường.
Về việc đón học sinh trở lại trường theo đúng hướng dẫn liên ngành Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo.
Cũng theo Sở Giáo dục và Đào tạo, sau khi khối 12 đi học, thành phố sẽ xem xét tình hình cụ thể để có kế hoạch đến trường của các khối tiếp theo.
Sau thời gian đóng cửa vì dịch Covid-19, vừa qua đảo Ngọc đã đón khách quốc tế trở lại.
Nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho du khách cũng như là cán bộ chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ.
Công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Phú Quốc chủ động triển khai và thực hiện phương án đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Góp phần vào thành công cho du lịch Phú Quốc sau thời gian dịch bệnh.
Là đơn vị tuyến đầu phải làm việc trong môi trường có nguy cơ lây nhiễm cao, do đó công an cửa khẩu cảng hàng không Phú Quốc.
Luôn chú trọng đến công tác tập huấn các biện pháp phòng chống dịch, công tác nghiệp vụ để đảm bảo an toàn cho du khách cũng như cán bộ chiến sĩ khi làm nhiệm vụ.
Trong thời gian vừa qua, Công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Phú Quốc đã tập trung tổ chức nhiều biện pháp công tác.
Thứ nhất là chuẩn bị cái nhân lực đảm bảo thì cán bộ, chiến sĩ đã được quán triệt giáo dục cái tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Bản lĩnh trong cái.

Điểm thứ hai là chuẩn bị cái phương tiện để phục vụ đảm bảo, để đảm bảo sự bảo hộ an toàn cho cán bộ khi thực hiện nhiệm vụ.
Qua đó cũng gián tiếp để đảm bảo an toàn cho du khách nhập xuất cảnh.
Trong suốt quá trình chuẩn bị cho việc đón khách quốc tế trở lại, đơn vị đã phối hợp chặt chẽ và hướng dẫn rất cụ thể cho các doanh nghiệp hỗ trợ du khách cài đặt ứng dụng iGoVN.
Để giải quyết thủ tục nhanh chóng, thuận lợi cho du khách nhưng vẫn đảm bảo đúng quy định của pháp luật về xuất nhập cảnh, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Tôi đến đây vì tôi thấy Phú Quốc rất tuyệt vời và rất dễ thương.
Trong chuyến đi này phải đi theo hành trình có sẵn, tôi hài lòng với điều đó và khi đến Phú Quốc, tôi thấy rất an toàn.
Sau chuyến bay đầu tiên đến từ Hàn Quốc, từ nay đến hết quý 1 năm 2022, dự kiến sẽ có thêm 200 chuyến bay quốc tế đến Phú Quốc.
Được xem là hình ảnh mẫu của lực lượng công an, vừa là bộ mặt của quốc gia, cán bộ chiến sĩ công an cửa khẩu cảng hàng không Phú Quốc.
Luôn chú trọng xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an thân thiện, chuyên nghiệp với mục tiêu góp phần nâng cao hình ảnh, giá trị thương hiệu của Phú Quốc trên bản đồ du lịch thế giới.
Bản tin 113 online tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Một chuyên án ma túy vừa được lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng Điện Biên chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an tỉnh Điện Biên đấu tranh thành công.
Một đối tượng cùng một lượng rất lớn là 120.000 viên ma túy tổng hợp đã bị bắt giữ.
Vào đêm ngày 5 tháng 12 tại khu vực xã Pomlot, huyện Điện Biên, phát hiện một đối tượng nam giới di chuyển bằng xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra thì đối tượng tăng ga bỏ chạy.
Tại hiện trường phát hiện trong túi sách của đối tượng có 20 bánh hình vuông được bọc băng keo màu vàng.
Bên trong có chứa 120 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai tên là Sùng A Bia, trú tại Điện Biên.
Được hai đối tượng người Lào thuê vận chuyển ma túy với số tiền công là 50 triệu đồng.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Hữu Anh, 29 tuổi và Nguyễn Thái Hòa, 32 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, hai đối tượng Nguyễn Hữu Anh và Nguyễn Thái Hòa đã đột nhập vào nhà của ông Lê Hoàng Vũ.
Tại khu phố 1 phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa để trộm một két sắt.
Bên trong có khoảng 16 triệu đồng và một bộ trang sức kim loại bầu vàng.
Một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, ba sổ bảo hiểm nhân thọ và một số giấy tờ tùy thân.
Tổng giá trị tài sản gần 200 triệu đồng.
Sau khi phá kết sắt lấy tài sản, các đối tượng mang vứt xuống sông Đồng Nai.
Đoạn thuộc phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa để phi tang.
Trong thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã xảy ra một số vụ trộm cắp thiết bị.
Và cắt dây cáp viễn thông.
Các đối tượng đã lợi dụng việc các trạm BTS ở trên đồi vắng.
Những đoạn đường vắng người qua lại, khu vực ít dân cư.
Nhất là thời điểm đêm tối để cắt trộm hàng loạt dây cáp viễn thông.
Đốt lấy dây đồng và đem bán cho các cơ sở phế liệu.
Số tiền mà các đối tượng thu được từ việc bán dây lõi đồng không đáng là bao.
Song hậu quả để lại là rất lớn.
Ngày 28 tháng 11 năm 2021, tại trạm BTS Tân Mỹ 2, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Xảy ra vụ mất trộm 5 tăng đơ dùng để căng dây co, cột anten trạm BTS.
Ngày 30 tháng 11, tại trạm BTS Bắc Luống bị mất 11 tăng đơ cột anten BTS.
Số tăng đơ này được làm bằng sắt.
Tác dụng cân bằng dây co cho cột anten BTS cao 42 m.
Nếu bị mất số tăng đơn này có thể gây đổ cột anten.
Ảnh hưởng đến tính mạng, tài sản của người dân khu vực xung quanh.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến an toàn hoạt động của thiết bị thu phát sóng di động.
Gây mất thông tin liên lạc.
Trước đó tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình cũng liên tiếp xảy ra 3 vụ mất trộm.
Tổng cộng hơn 400 mét sợi dây cáp đồng ở ba địa điểm khác nhau.
Trung tâm Viễn thông Lộc Bình đã khẩn trương khắc phục sự cố, nối dây cáp để đảm bảo thông tin liên lạc và trình báo công an huyện Lộc Bình, công an thị trấn Na Dương điều tra.
Làm rõ thủ phạm. Lực lượng công an đã mật phục theo dõi và phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Quốc Thể.
Và Vũ Ngọc Hùng cùng chú tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình.
Khi đang có hành vi trèo lên cột điện, cầm kéo cắt dây cáp viễn thông.
Khi phát hiện lực lượng công an, đối tượng Hùng đã bỏ chạy nhưng sau đó đã bị bắt giữ.
Khám xét trong người Hùng thu giữ một ống nhựa chứa heroin.
Trước khi bị bắt, hai đối tượng đã cắt dây cáp viễn thông ở hai địa điểm khác.
Đem đốt được 4 kg đồng.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của VNPT huyện Lộc Bình.
Thì chúng tôi đã kịp thời báo cáo lãnh đạo công an huyện để có sự phối hợp.
Giữa các đội nghiệp vụ công an huyện và công an thị trấn Na Dương.
Chủ động rà soát các cơ sở phế liệu trên địa bàn để nắm xác minh một số đối tượng.
Có biểu hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Qua quá trình triển khai các biện pháp nghiệp vụ và mật phục.
Thì chúng tôi đã bắt được hai đối tượng đang có hành vi trộm cắp tài sản.
của các đối tượng
Là cáp đồng viễn thông.
Và sau khi bắt quả tang thì chúng tôi cũng đã đưa về công an thị trấn Na Dương để làm việc.
Đấy, do nghiện ma túy do tôi mới hùng rủ.

Trước đó, công an huyện Văn Quan cũng đã bắt giữ hai đối tượng là Lăng Văn Phòng và Linh Văn Giang.
Cùng chú tại xã Lộc Hòa, huyện Hữu Lũng.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận đã thực hiện 19 vụ trộm cắp dây thoát xét.
Có lõi đồng tại các trạm BTS ở các huyện và thành phố Lạng Sơn.
Lúc chập tối thì tôi trèo lên cột BTS và dùng kìm để cắt dây chống thoát sét.
Sau đó xong tôi vào Giang quận xong rồi quay ra xã Tri Lễ, gần ủy ban xã Tri Lễ.
Rồi tiếp tục để xe gần bờ suối.
Rồi trèo lên đồi và trộm nốt dây chống thoát xét của trạm BTS.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa đấu tranh với hành vi trộm cắp thiết bị.
Cắt dây cáp viễn thông, công an Lạng Sơn đã tăng cường tuần tra.
Kiểm soát, nhất là thời điểm ban đêm, gọi hỏi răn đe số đối tượng có biểu hiện nghi vấn phạm tội.
Đồng thời tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho người dân.
Các cơ sở thu mua phế liệu không thu mua các tài sản do người khác phạm tội mà có.
Qua đó bảo vệ công trình thông tin liên lạc, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện An Phú.
Lực lượng liên ngành tỉnh An Giang đã phát hiện bắt quả tang hai xe ô tô tải vận chuyển trên 150 sản phẩm đồ gỗ.
Không rõ nguồn gốc và trị giá hàng hóa khoảng 700 triệu đồng.
Trước đó tại khu vực ấp Đồng Kỵ, xã Quốc Thái, huyện An Phú.
Lực lượng chức năng phát hiện hai xe ô tô tải vận chuyển trên 150 sản phẩm là bàn ghế, giường tủ bằng gỗ.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tô Thuyền sinh năm 1955, trú tại phường 13, quận 8, tp hcm.
Nhận là chủ sở hữu số hàng hóa nói trên.
Nhưng đã không xuất trình được giấy tờ, hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ông Thuyền còn cho biết số đồ gỗ trên được vận chuyển từ tỉnh Đồng Nai đến huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Để bán lại cho các cửa hàng kiếm lời.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ tang vật phương tiện.
Để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin nhật ký an ninh tối nay.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.